Một trường hợp lái xe vi phạm không nhường đường cho ưu tiên đi làm nhiệm vụ.
Và vi phạm nồng độ cồn vừa bị Cục Cảnh sát Giao thông lập biên bản xử lý.
Theo đó, vào khoảng 15 h 42 phút ngày 13 tháng 5 tại km 38 100 cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Khi đang thực hiện tuần tra kiểm soát lưu động trên tuyến, lực lượng cảnh sát giao thông.
Phát tín hiệu ưu tiên để các phương tiện đang di chuyển cùng chiều phía trước.
Nhường đường cho xe ưu tiên thì xe ô tô tải mang biển số 20C đang di chuyển phía trước.
Không chịu nhường đường. Lực lượng cảnh sát giao thông đã dùng loa để yêu cầu phương tiện chấp hành.
Tuy nhiên lái xe vẫn không chịu nhường đường. Chạy được khoảng 1 km, lái xe này mới nhường đường.
Cho xe ưu tiên. Sau đó tổ công tác đã dừng xe để kiểm soát. Lái xe trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Xuất trình đầy đủ các loại giấy tờ có liên quan. Khi kiểm tra nồng độ cồn, lực lượng chức năng.
Phát hiện lái xe vi phạm ở mức 0,320 mg trên lít khí thở. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản.
Đối với lái xe về hai hành vi vi phạm không nhường đường xe được quyền ưu tiên khi đang phát tín hiệu.
Ưu tiên đi làm nhiệm vụ và điều khiển xe trên đường mà trong hơi thở có nồng độ cồn. Với vi phạm trên.
Lái xe bị tạm giữ phương tiện 7 ngày, tước giấy phép lái xe 17 tháng và phạt tiền đến 24 triệu đồng.